Chào và rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong 30 phút tới đây và cập nhật những tin tức đầu tiên của ngày mới. Và trong những phút tới đây thì điểm nhấn của chương trình sẽ là một vấn đề trong lĩnh vực giáo dục. Cụ thể, kể từ
Thay đổi này thì trên nhiều diễn đàn cũng như là các trang mạng xã hội đã xuất hiện những ý kiến trăn trở rằng môn lịch sử sẽ khó thu hút được học sinh và dẫn tới nguy cơ đó là thừa giáo viên. Phân tích sâu hơn về câu chuyện này, mời quý vị theo dõi vấn đề và chính sách trong ít phút tới. Thưa quý vị, đoàn công tác của Tiểu ban An ninh Trật tự SEA Games 31 Bộ Công an đã đến kiểm tra khảo sát điều kiện thực tế cơ sở vật chất phục vụ công tác thi đấu và công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 tại tỉnh Phú Thọ.
Đoàn công tác đã tiến hành kiểm tra khảo sát thực tế về cơ sở vật chất tại sân vận động Việt Trì, sân bóng đá Tổng công ty giấy huyện Phù Ninh, sân vận động huyện Tam Nông, các khách sạn lưu trú của các đoàn quan chức thể thao, vận động viên, đoàn thể thao các nước tham gia thi đấu môn bóng đá nam bảng A SEA Games 31 tại tỉnh Phú Thọ.
Đoàn công tác cũng đã làm việc với lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ, các phòng nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Phú Thọ.
Qua buổi kiểm tra, đoàn công tác của Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an đánh giá cao công tác chuẩn bị các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự phục vụ môn bóng đá nam SEA Games 31 của tỉnh Phú Thọ.
Đề nghị Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục rà soát, bổ sung hoàn thiện phương án đảm bảo an ninh trật tự, phân công lực lượng làm nhiệm vụ, tăng cường kiểm tra, rà soát, nắm tình hình và xử lý nghiêm những hành vi gây mất an ninh trật tự nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quan chức thể thao, vận động viên của đoàn thể thao các nước và đông đảo nhân dân đến tham gia thi đấu và xem các trận thi đấu môn bóng đá nam của SEA Games 31 tại Phú Thọ.

Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa điều tra làm rõ đối tượng gây ra nhiều vụ đập vỡ kính xe ô tô để trộm tài sản tại địa bàn thành phố Đồng Hới.